Triển lãm ảnh Hà Nội 1967-1975 đang thu hút rất đông đảo người xem.
Ông Thomas Billhart, tác giả của những bức ảnh đặc biệt về Hà Nội một thời khó quên.
Đã chia sẻ rằng ông đã chụp những bức ảnh này bằng tình yêu sâu nặng.
Thomas đã có tổng cộng 6 chuyến đi tới Việt Nam.
Qua góc nhìn đặc biệt của mình, ông đã mang tới cho người xem những lát cắt đời thường của một Hà Nội.
Trong dòng thời gian năm 1967 tới năm 1975 đầy tính chân thực.
một trăm ba mươi bức ảnh màu và đen trắng của ông hiện đang được trưng bày trong triển lãm hà nội một nghìn chín trăm sáu mươi bảy một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Đã đem lại cho người dân thủ đô những cảm xúc bồi hồi, xen lẫn ấm áp.
Khi được xem lại những hình ảnh khó quên của một thời, Hà Nội bộn bề gian khó nhưng đong đầy yêu thương.
Triển lãm ảnh Hà Nội 1967-1975 của nhiếp ảnh gia người Đức Thomas Bernhard.
Lưu giữ khoảnh khắc về một giai đoạn lịch sử của Hà.
Ở đó, ta có thể trải qua nhiều cung bậc cảm xúc về những bi thương thời chiến, sự thương yêu, nhân ái của tình người.
Hay những hoạt động thường nhật của một Hà Nội xưa.
Là một nhiếp ảnh gia với Hà Nội 1967-1975, Thomas Bernhard tìm kiếm những khoảnh khắc thuần khiết.
Trước khi họ nhận ra mình đang được ghi hình.
Việc nắm bắt những khoảnh khắc ấy tạo ra không khí thân mật, ấm áp và chân thực.
Trong các bức ảnh của ông tạo nên sự gắn kết vô hình giữa con người Việt Nam.
Và trái tim người nhiếp ảnh gia ngoại quốc đã coi nơi đây như quê hương thứ hai của mình.